Để khắc phục tình trạng khan hiếm máu trầm trọng đang xảy ra do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, Bệnh viện K phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện Blue Trắng vì người bệnh cần máu.
Ngày hội hiến máu tình nguyện Blue Trắng vì người bệnh cần máu với sự tham gia của hơn 300 các cán bộ y tế bệnh viện K.
Tiếp nhận hơn 300 đơn vị máu sẽ giúp nhiều người bệnh trong cơn nguy kịch được cứu sống và góp phần giảm bớt gánh nặng cho ngành y tế trong công tác chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Trước đó, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương cho biết lượng máu dự trữ giảm đến mức báo động.
Ngay sau lời kêu gọi hiến máu, hàng nghìn người bao gồm cả các cán bộ công nhân viên chức, nhân viên y tế đã tham gia hiến máu tại chỗ và đến các điểm cố định để hiến máu.